Đá vùi lấp. Bà già như thế này, có 78, 76 tuổi như không thấy một lần như thế này, năm nay chả biết cái gì. Bà năm nay 76 tuổi chưa bao giờ thấy như thế này, năm nay không biết cái gì, 7 giờ bà ngủ dậy các thanh niên thì đi làm hết, có bà già ở nhà không lấy được gì, quăng đi hết sạch, Chỉ có là 7 giờ là mà ngủ đi, 7 mình dậy rồi, 7 giờ là nó như thế này đi để bà vẫn khổ. cơm không có ăn, lợn gà đi hết không có gì nữa. Nên xin nhà nước hỗ trợ xem cho, không khổ quá, không có cơm ăn, không có gì nữa. Cam.
Ngay sau khi xảy ra sạt lở, chính quyền xã Tà Ngảo và huyện Sìn Hồ cùng các lực lượng cứu trợ đã có mặt.
Cuốn trôi, 597 nhà bị hư hỏng thiệt hại và di rời khẩn cấp, 1.500 nhà bị ngập nước.
Ngoài ra đã có tới 717 hecta lúa bị ngập úng, 486 hecta hoa màu bị thiệt hại.
Con gia súc, 5.919 con gia cầm bị chết và 46 hectare ao nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại.
Nhiều tuyến đường bị sạt lở nghiêm trọng, tổng thiệt hại ước tính khoảng 457,8 tỷ đồng.
Các tỉnh Hà Giang, Lai Châu, Thái Nguyên, Lào Cai, Yên Bái đã tập trung chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả thiên tai.
Tổ chức cứu chữa người bị thương, tìm kiếm người mất tích và thăm hỏi gia đình bị thiệt hại.
Huy động tối đa lực lượng tại chỗ, hỗ trợ người dân sửa chữa nhà cửa, khắc phục giao thông và khôi phục sản xuất để sớm ổn định đời sống.
Nhằm động viên các thí sinh dự thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 tại vùng tâm lũ.
Trong hai ngày 26 và 27.
Tháng 6, đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo do Thứ trưởng Phạm Mạnh Hùng làm trưởng đoàn.
Đã đi kiểm tra tại một số điểm thi Trung học phổ thông quốc gia trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Tại buổi làm việc với ban giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phạm Mạnh Hùng đã chia sẻ với những khó khăn của Hà Giang trong đợt mưa lũ vừa qua.
Thứ trưởng ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao việc tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia của tỉnh Hà Giang.
Trong điều kiện thiên tai khắc nghiệt, các cấp các ngành của tỉnh Hà Giang đã cùng vào cuộc quyết liệt.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các em tham gia kỳ thi.
Hội đồng thi tại Hà Giang thực hiện nghiêm túc kịp thời chế độ báo cáo kết quả thi về Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tỉnh Hà Giang cần tiếp tục quan tâm chỉ đạo tốt kỳ thi, phối hợp chặt chẽ với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Để trao đổi thông tin, báo cáo kiến nghị với Bộ Giáo dục và Đào tạo về giải quyết những vấn đề vướng mắc phát sinh.
Chúng tôi đã chỉ đạo anh em tại điểm thi hãy nhận về mình tất cả những khó khăn và nhường lại tất cả những gì.
Gọi là thuận lợi nhất để giúp cho các cháu thí sinh hoàn thành được cái kỳ thi trung học quốc gia.
Cũng là dấu ấn cuộc đời đối với các cháu.
Ở đây cũng có thể nói là tôi cũng đã từng tổ chức rất nhiều kỳ thi ở các tỉnh.
Nhưng mà có thể nói kỳ thi này là một trong những kỳ thi vô cùng khó khăn đối với anh em chúng tôi.
Và đặc biệt là đối với lại đồng bào cũng như là.
Thí sinh, nhưng mà tôi hy vọng và tin tưởng rằng với trách nhiệm, lương tâm nghề nghiệp.
Chúng tôi sẽ hoàn thành và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình.
Cũng như tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất cho thí sinh để hoàn thành kỳ thi Trung học quốc gia năm 2018.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phạm Mạnh Hùng cùng đoàn công tác cũng đã đến kiểm tra.
Tại một số điểm thi trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Qua kiểm tra thực tế, ghi nhận tại các điểm thi, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo cho rằng.
Công tác tổ chức thi tốt, đảm bảo an toàn, nghiêm túc và đúng quy chế.
Chiều ngày 27 tháng 6 tại Đà Nẵng, Chủ tịch Ngân hàng Phát triển châu Á ADB Takehiko Nakao.
Cùng đại diện lãnh đạo ADB tại khu vực Đông Nam Á và Việt Nam đã có chuyến thăm.
Làm việc với vườn ươm doanh nghiệp thành phố.
Vườn ươm doanh nghiệp Đà Nẵng là mô hình đầu tiên của cả nước hoạt động theo phương thức hợp tác công tư.
Chủ tịch Ngân hàng Phát triển châu Á ADB.
Ông Takehiko Nakao đánh giá cao sự phát triển của NDES trong việc tạo ra hệ sinh thái khởi nghiệp khá đa dạng.
Bước đầu đã gặt hái nhiều thành công.
Trong thời gian tới, ADB sẽ tiếp tục tham gia hệ sinh thái đổi mới kinh doanh của Việt Nam tại Đà Nẵng.
Bao gồm hỗ trợ các vườn ươm doanh nghiệp địa phương và các chương trình tăng tốc.
Giúp các nhà cung cấp giải pháp công nghệ toàn cầu kết nối với các đối tác địa phương.
Để triển khai và mở rộng quy mô công nghệ, vận hành chương trình khởi nghiệp sáng tạo.
Mekong Start Fever Startup trong du lịch, thúc đẩy du lịch toàn diện và bền vững hơn ở Việt Nam.
Tiếp theo chương trình, chung tay hỗ trợ người bệnh chiến thắng bệnh lao.
Bắt đường dây cá độ bóng đá World Cup qua mạng với số tiền hơn 35 tỷ đồng.
Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Tổ chức Tầm nhìn Thế giới phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Nam.
Tổ chức lễ phát động hưởng ứng sáng kiến chấm dứt bạo lực thân thể trẻ em trong gia đình và trường học.
Do Tầm nhìn Thế giới Việt Nam phát động.
Đây là hoạt động nằm trong chuỗi sự kiện nhân kỷ niệm Ngày Gia đình Việt Nam 28 tháng 6.
Nhằm nâng cao nhận thức, xây dựng một môi trường sống lành mạnh, an toàn.
Bảo đảm an sinh cho trẻ em, đặc biệt là trẻ em dễ bị tổn thương.
Từ năm 2011 đến năm 2017, trên địa bàn tỉnh có 316 vụ bạo lực học đường.
Và vi phạm pháp luật tại cơ sở giáo dục với 507 đối tượng gây ra làm hai người chết.
Người bị thương và 215 người bị tổn thương thể chất tinh thần.
Bên cạnh đó, tại một số gia đình, tình trạng trẻ em bị bạo hành do chính cha mẹ, người thân của mình gây ra vẫn còn xảy ra.
Việc tổ chức lễ hưởng ứng sáng kiến chấm dứt bạo lực thân thể trẻ em trong gia đình và trường học.
Cần bạn, cần tôi, cần cả thế giới tại tỉnh Quảng Nam nhằm mục đích nâng cao nhận thức.
Trách nhiệm và hành động của các cấp ủy chính quyền, các ngành, gia đình và toàn xã hội đối với công tác trẻ em.
Đặc biệt là công tác phòng chống bạo lực xâm hại trẻ em, đồng thời kêu gọi sự cam kết của các cấp ủy chính quyền.
Và toàn xã hội tăng cường thực hiện các giải pháp phòng chống bạo lực xâm hại trẻ em.
Việt Nam đã giảm được 50% số người mắc và chết vì bệnh lao so với năm 2000.
Nhưng vẫn là nước có gánh nặng bệnh lao cao, xếp thứ 16 trên 30 nước có số mắc bệnh lao cao nhất thế giới.
Hiện nay, bảo hiểm y tế là chỗ dựa tài chính vững chắc giúp cho người bệnh lao được chăm sóc sức khỏe.
Tuy nhiên, vẫn còn hàng vạn người mắc bệnh lao chưa được phát hiện trong cộng đồng và chưa tham gia bảo hiểm y tế.
Đó thực sự là gánh nặng với mỗi gia đình.
Em Vũ Văn Nghĩa 14 tuổi ở Nam Định, do hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Có kinh phí phẫu thuật bệnh lao màng phổi nên em được quỹ hỗ trợ người bệnh chiến thắng bệnh lao tặng thẻ bảo hiểm y tế.
Và hỗ trợ toàn bộ chi phí trong thời gian nằm viện.
Tôi cảm thấy là hoàn cảnh gia đình nhà tôi khó khăn lắm.
Không thể nào gánh vác được thì trăm sự cũng nhờ sự giúp đỡ.
Của quan tâm của mọi người và các bác sĩ và được các nhà truyền hình.
Mới được giúp đỡ quan tâm của mọi người thì con tôi mới được đỡ bệnh.
Chứ không thì mình tôi lo tôi không lo nổi được.
Em Nghĩa là một trong những trường hợp hiếm hoi được tặng thẻ bảo hiểm y tế.
Bởi chi phí thực tế điều trị cho một người mắc bệnh lao thường là 24 triệu đồng.
Nếu bệnh nhân mắc lao kháng thuốc thì chi phí là 100 triệu đồng.
Chương trình chống lao quốc gia đã thống kê hiện có khoảng 64% bệnh nhân lao.
Mất đi 20% thu nhập gia đình vì căn bệnh này.
Tổ chức Y tế Thế giới gọi đó là chi phí thảm họa.
Bạn bảo bây giờ mình có bệnh thì mình phải đi chữa, chứ bây giờ mình tuổi.
Thì bây giờ hạn trẻ, không đi chữa thì không được.
Bây giờ về bên hộ nghèo nó vẫn phải đi, không có phải vay tiền đi thôi.
Vẫn còn khoảng 30.000 người bị bệnh lao chưa được phát hiện trong cộng đồng.
Trong đó 20.000 người chưa có bảo hiểm y tế để điều trị.
Ước tính cần 14 tỷ đồng để mua thẻ bảo hiểm y tế cho bệnh nhân.
Và hạn chế sự lây lan của căn bệnh này ra cộng đồng.
Chương trình chống lao quốc gia, quỹ hỗ trợ người bệnh chiến thắng bệnh lao.
Do Bộ Nội vụ sáng lập đã và đang quyên góp tài chính để hỗ trợ chi phí cho người bệnh.
Chúng ta là những người mà đang điều hành y tế này.
Không thể để cho những người người ta bị ốm và người ta bị chết.
Vì cái lý do của người ta là nghèo.
Vì cái lý do của nó là không có tiền để tiếp cận với những cái dịch vụ mà chúng ta đang cung cấp.
Chỉ cần phát hiện sớm và điều trị kịp thời.
Chỉ cần người mắc bệnh lao.
Không còn mặc cảm tự ti và cộng đồng xã hội không bỏ ai lại phía sau.
Thì mục tiêu mà nghị quyết Trung ương 6 đề ra là đến năm hai nghìn.
Cơ bản chấm dứt bệnh lao sẽ thực hiện được.
Quỹ này là hỗ trợ cho 100% những người mắc bệnh lao mà không có thẻ bảo hiểm.
Chưa có thẻ bảo hiểm.
Câu hỏi đặt ra là nếu tôi mắc vào tháng 8.
Thì tôi còn phải chữa đến tận tháng 2 sang năm.
Vậy thì quỹ có hỗ trợ cho tôi vào sang năm nữa không?
Thì chừng nào chưa khỏi bệnh lao, quỹ vẫn hỗ trợ để mua thẻ bảo hiểm y tế.
Cổng tin nhắn ủng hộ quỹ hỗ trợ người bệnh chiến thắng bệnh lao.
Cú pháp soạn tin nhắn TB gửi 1.
Ngoài ra, các tổ chức cá nhân có thể ủng hộ cho quỹ hỗ trợ người bệnh chiến thắng bệnh lao.
Trực tiếp hoặc chuyển khoản theo thông tin.
Quỹ hỗ trợ người bệnh chiến thắng bệnh lao.
Tại ngân hàng BIDV chi nhánh Sở Giao dịch 3.
Thưa quý vị, với những lời quảng cáo hoa mỹ rằng uống thuốc giảm cân.
Có thể giúp cho bạn xuống cân nhanh chóng với công hiệu được cường điệu hóa.
Nhiều người đã sử dụng thuốc giảm cân với hy vọng sớm có một thân hình thon gọn.
Thế nhưng trên thực tế, thuốc giảm cân cấp tốc cũng có những nguy hại.
Nếu như sử dụng không đúng cách hoặc không đúng sản phẩm có uy.

Ngày uống thuốc giảm cân cấp tốc được mua online.
Bệnh nhân này xuất hiện tình trạng chán ăn, mất ngủ, đầy hơi.
Tinh thần mệt mỏi lo âu, chân tay bùn rùn.
Sau khi tới trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội thăm khám.
Bác sĩ kết luận chị bị rối loạn điện giải nặng.
Qua tìm hiểu ở trên Facebook thì chị thấy rất là nhiều bạn trẻ đã tin tưởng và mua.
Nên chị cũng tin tưởng chị mua một liệu trình.
Quảng cáo thì là 7 ngày là sẽ giảm là tối thiểu là từ 3 đến 5 cân.
Với cơ địa là dễ giảm.
Còn cơ địa mà khó giảm là sẽ giảm từ 2 đến 3 cân.
Chỉ với 800.000 đồng, bệnh nhân dễ dàng có được một liệu trình giảm cân trong 7 ngày.
Trên vỏ hộp không có các thông tin về nơi sản xuất, thành phần, hạn sử dụng.
Bên trong thuốc được đóng gói sơ sài với nhiều loại.
Và theo hướng dẫn, người dùng phải uống ít nhất từ 3 đến 4 lít nước lọc một ngày.
Tuy nhiên, theo các bác sĩ, điều này sẽ gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe.
Người bán người ta khuyên bệnh nhân uống nước 3 4 lít một ngày.
Rất là nguy hiểm.
Và bệnh nhân đã dẫn tới một cái tình trạng là bị pha loãng máu, hạ natri máu.
Cái chất muối, cái natri trong máu hạ rất mức thấp.
Mức thấp và chuẩn bị đến mức hôn mê.
Rất là nguy hiểm.
Nguy hiểm đến tính mạng.
Đấy là cái rất nguy hiểm.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo trước khi sử dụng bất kỳ một loại thuốc hay thực phẩm chức năng hỗ trợ.
Cần phải cân nhắc kỹ.
Và tốt nhất nếu muốn giảm cân an toàn.
Người dân cần tới cơ sở y tế chuyên khoa nội tiết dinh dưỡng để thăm khám, tư vấn cách thức phù hợp, kết hợp với vận động.
Trong các thuốc giảm cân người ta cho những cái thành phần.
Đặc biệt là những thành phần mà gây kích thích về thần kinh, kích thích tim mạch.
Ví dụ như là cho các cái hàm lượng rất nhiều caffeine.
Rồi cho các cái thành phần mà giống như là những hạt chanh đắng, synephrine.
Rồi thì thậm chí cả cho cả tinh chất tuyến giáp.
Rồi rất nhiều các chất khác nhau có kích thích.
Người ta nghĩ là để như thế để tăng vận động.
Hoạt động để làm tiêu hao năng lượng.
Nhưng thực ra cái việc sử dụng như vậy.
Và không có kiểm soát, không đúng.
Không đúng loại, không đúng liều, không kiểm soát.
Là rất là nguy hiểm cho bệnh nhân.
Trước nhu cầu làm đẹp của nhiều người.
Không ít các loại thực phẩm chức năng giảm cân đang tràn lan trên thị trường.
Thực tế ngành chức năng cũng liên tục phát hiện.
Và bắt giữ những sản phẩm có chứa hoạt chất cấm.
Chưa được cấp phép ra thị trường.
Vì vậy người dân cần tìm hiểu kỹ.
Lựa chọn loại uy tín chất lượng, tránh tiền mất tật mang.
Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Đơn vị vừa triệt phá thành công chuyên án đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng.
Bắt 13 đối tượng, thu giữ trên 250 triệu đồng tiền mặt.
Và một số tăng vật liên quan.
Theo tài liệu cơ quan điều tra vào đầu năm hai nghìn.
PC 45 Công an Hà Tĩnh phát hiện một đường dây.
Tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Qua mạng internet trên địa bàn Hà Tĩnh.
Với quy mô lớn nên đã xác lập chuyên án.
Để đấu tranh làm rõ.
ngày hai mươi hai tháng sáu năm hai nghìn mười tám
Lực lượng chức năng đã tiến hành bắt giữ 13 đối tượng.
Trong đó Đặng Phương Nam sinh năm một nghìn chín.
Trú tại phường Trần Phú, thành phố Hà Tĩnh.
Là đối tượng cầm đầu và xác định đường dây đánh bạc qua mạng.
Do Đặng Phương Nam cầm đầu trong một tuần.
Từ ngày 14 tháng 6 đến ngày 21 tháng 6.
Diễn ra World Cup đã giao dịch.
Hơn 35 tỷ đồng.
Sau khi phá án, cơ quan điều tra đã thu giữ.
trên 250 triệu đồng tiền mặt.
Một xe ô tô, hai máy tính.
Chín điện thoại di động cùng nhiều tăng vật liên quan.
Hiện PC 45 Công an Hà Tĩnh.
Đang tiến hành hoàn tất các thủ tục liên quan.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm.
Đã hoàn tất hồ sơ để xử lý hai tụ điểm.
Tổ chức cá cược bóng đá World Cup qua mạng.
Các tụ điểm này đã cho các con bạc.
Cá cược bóng đá.
Với số tiền hàng chục triệu đồng.
Trong mỗi trận.
Trước đó, đêm ngày 21 tháng 6,
Đội cảnh sát hình sự công an quận 11.
Đã ập vào kiểm tra quán cà phê Gen.
trên đường lý thường kiệt phường mười năm
Và quán cà phê Napoli trên đường Lạc Long Quân.
Phường 3, quận 11.
Các đối tượng bị bắt quả tang gồm Trần Đăng Hai.
Phạm Văn Toản và Nguyễn Tấn Lộc.
Đã có hành vi nhận cá cược bóng đá qua mạng.
Cho một số người.
Qua làm việc, các đối tượng đã khai nhận.
Vào đầu mùa World Cup đã nhờ một người quen.
Lấy một tài khoản cá cược bóng đá qua mạng.
Sau đó sử dụng tài khoản này để nhận con bạc cá cược.
Thời điểm bắt quả tang.
Cơ quan chức năng đã thống kê số tiền cá cược.
Gần 30 triệu đồng đặt cược cho 3 trận đấu bóng đá.
Hiện nay, cơ quan chức năng đã thu giữ.
Nhiều tăng vật gồm laptop, điện thoại di động.
Và tiền cá cược từ các tụ điểm trên.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiến hành.
Điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Thấy hai bên đang có những phát ngôn tích cực bất chấp căng thẳng song phương liên quan tới thương mại và động thái quân sự của Trung Quốc trên Biển Đông. Tại cuộc gặp, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis khẳng định tầm quan trọng của quan hệ giữa quân đội Mỹ với Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc, nhấn mạnh rằng mối quan hệ giữa hai.
Vai trò quan trọng trong mối quan hệ rộng hơn giữa hai nước. Bộ trưởng Mattis nhận định cuộc gặp với người đồng cấp Ngụy Phụng Hòa là một cuộc đối thoại cởi mở và chân thành. Về phần mình, Bộ trưởng Trung Quốc Ngụy Phụng Hòa.
Đánh giá chuyến thăm của Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ.
Là một yếu tố tích cực mới.
Đối với quan hệ giữa hai quân đội.
Và quan hệ giữa hai nhà nước.
Ông đã nhắc lại mục đích mà Chủ tịch Trung Quốc.
Tập Cận Bình và Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Vạch ra là tăng cường lòng tin chiến lược.
Giữa hai nước và khẳng định sẽ rất có ý nghĩa.
Khi hai bên xây dựng lòng tin chiến lược.
Lẫn nhau và cùng hợp tác.
Đây là chuyến thăm Trung Quốc đầu tiên.
Của một bộ trưởng quốc phòng Mỹ.
kể từ năm hai nghìn mười bốn
Sau Bắc Kinh, Bộ trưởng Quốc phòng James Mattis.
Sẽ tiếp tục chuyến công du tới Hàn Quốc và Nhật Bản.
Hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu Âu EU.
Trong hai ngày 28 và 29 tháng 6.
Được kỳ vọng sẽ tìm ra lời giải.
Cho bài toán người di cư.
Vốn gây ra nhiều thách thức cho liên minh này.
Trong 3 năm qua.
Tuy nhiên, những tranh cãi và bất đồng nội bộ sâu sắc.
Khiến cho việc tìm kiếm tiếng nói chung.
Và cách tiếp cận thống nhất.
Dường như là một mục tiêu xa vời.
Việc hai thành viên đầu tàu EU.
Là Pháp và Italia tranh cãi gay gắt.
Chỉ trích lẫn nhau về việc cứu.
Hay bỏ mặc người di cư bất hợp pháp.
Cách đây hơn 2 tuần.
Đã một lần nữa bộc lộ những chia rẽ sâu sắc.
Giữa các nước EU, đồng thời cho thấy.
EU vẫn đang loay hoay đối phó với làn sóng.
Người di cư ồ ạt.
Hàng loạt giải pháp mà khối này áp dụng hơn 2 năm qua.
Đã tỏ ra chưa phải là biện pháp hiệu quả.
Để giải bài toán hóc búa này.
Biện pháp đầu tiên là phân bổ hạn ngạch.
Tiếp nhận người di cư bắt buộc.
Trong các quốc gia thành viên.
Tuy nhiên, một số nước như Hungary.
Bulgaria, Áo hay Cộng hòa Séc.
Nhìn nhận đây là mối đe dọa an ninh.
Và là gánh nặng cho nền kinh tế.
Vì vậy, giải pháp này hiện vẫn là nguyên nhân.
Gây chia rẽ sâu sắc trong nội bộ EU.
Một giải pháp khác là thỏa thuận ký kết.
Với Thổ Nhĩ Kỳ.
Qua đó Ankara tiếp nhận lại những người di cư.
Không đủ tiêu chuẩn để đổi lấy hàng loạt ưu đãi.
Từ EU. Nhưng đây cũng chưa phải là.
Thỏa thuận vẹn toàn.
Nhiều tổ chức cứu trợ cảnh báo.
Thỏa thuận này đẩy những người khốn khổ.
Vào đường cùng, tới những rủi ro.
Và nguy cơ bị lạm dụng, đồng thời.
Bị coi là tiền lệ hết sức nguy hiểm.
Trước thềm hội nghị thượng đỉnh sắp tới.
Hàng loạt đề xuất đã được đưa ra.
Như thành lập những trung tâm bảo trợ quốc tế.
Tại các nước trung chuyển.
Thiết lập hạn ngạch nhập cảnh cho những người.
Di cư kinh tế. Tuy nhiên.
Vẫn còn những bất đồng khó có thể giải quyết.
Mới đây, trang mạng 38 độ Bắc.
Của Mỹ cho biết Triều Tiên.
Đã tiếp tục có những.
Cải thiện nhanh chóng đối với.
Các cơ sở hạt nhân của nước này.
Ở Giang Biên. Tuy nhiên.
Động thái này không liên quan tới việc.
Bình Nhưỡng cam kết phi hạt nhân hóa.
Theo trang mạng 38 độ Bắc.
Chuyên theo dõi tình hình Triều Tiên.
Những sự cải thiện cơ sở hạ tầng.
Có thể được nhìn thấy rõ.
Thông qua ảnh vệ tinh được chụp.
Từ hôm 21 tháng 6.
Hệ thống làm mát của lò phản ứng.
Hạt nhân plutoni ở Yongbyon.
Đã được cải thiện. Tuy nhiên.
Vẫn chưa rõ liệu lò phản ứng này.
Có vận hành hay không.
Các hoạt động xây dựng khác cũng rất rõ ràng.
Trong đó có lò phản ứng nước nhẹ thực nghiệm.
Nơi một văn phòng về cơ bản đã hoàn tất.
Và một công trình xây dựng nhỏ.
Đã được xây dựng. Tuy nhiên.
Trang 38 độ Bắc cũng khẳng định.
Không nên xem hoạt động xây dựng ở Dâng Piên.
Có bất cứ mối liên hệ nào.
Với cam kết phi hạt nhân hóa của Triều Tiên.
Và hoạt động hạt nhân cơ bản của nước này.
Có thể diễn ra như bình thường.
Cho đến khi có chỉ đạo cụ thể từ Bình Nhưỡng.
Ủy ban điều tra của Nga.
Vừa chính thức công bố nguyên nhân gây ra.
Vụ tai nạn thảm khốc khiến cho toàn bộ.
Người trên chiếc máy bay.
An 148 thiệt mạng.
Theo đó, cơ quan này xác nhận.
Giả thuyết về nguyên nhân gây ra.
Vụ rơi máy bay này là do lỗi.
Của phi hành đoàn.
Theo báo cáo được Ủy ban điều tra.
Nga công bố nguyên nhân gây ra.
Vụ tai nạn thảm khốc khi máy bay.
Chở khách AN 148 đâm xuống mặt đất.
Tại Ramensky, vùng.
Moscow là do lỗi của phi công.
Các dữ liệu được ghi lại về.
Chuyến bay cho thấy phi công trên chiếc máy bay này.
Không bật hệ thống sưởi cảm biến tốc độ.
Mà vẫn cất cánh.
Điều này khiến các cảm biến tốc độ bị đóng băng.
Cung cấp thông tin sai lệch về tình trạng.
Giảm tốc của máy bay cho cơ trưởng.
Khiến chiếc máy bay vượt quá góc nghiêng cho phép.
Máy bay chở khách AN 145.
Của hãng hàng không Saratov.
Airlines bay chặng nội địa.
Moscow Oscar gặp nạn.
Vào ngày 11 tháng 2, tại Ramensky.
Khiến toàn bộ 65 hành khách.
Và 6 thành viên phi hành đoàn.
Trên máy bay thiệt mạng.
Mạng xã hội toàn cầu Facebook.
Sẽ nới lỏng lệnh cấm quảng cáo.
Tiền điện tử vốn có từ tháng 1.
Năm 2018 trên trang mạng này.
Nhưng vẫn cấm những hoạt động.
Liên quan tới phát hành đồng tiền ảo.
Để huy động vốn.
Trước đó, Facebook cấm mọi quảng cáo.
Liên quan tới đồng tiền điện tử.
Như Bitcoin nhằm hạn chế.
Những vụ việc lừa đảo đáng tiếc.
Theo quy định, để có thể đưa quảng cáo.
Đồng tiền điện tử lên Facebook.
các công ty
Các công ty sẽ cần phải xin phép trước.
Và chứng minh đầy đủ giấy phép.
Hoặc là chứng minh đồng tiền.
Do họ quảng cáo đang được giao dịch.
Trên thị trường công khai.
Với những hạn chế nêu trên.
Không phải ai muốn đăng quảng cáo.
Cũng đều có thể thực hiện được.
Tuy nhiên, mạng xã hội này cũng khẳng định.
Sẽ lắng nghe những góp ý.
Từ phía người dùng để đánh giá chính sách.
Và tiếp tục nghiên cứu công nghệ này.
Để nếu cần thiết sẽ có điều chỉnh.
Phù hợp theo thời gian.
Song tất cả các hoạt động quảng cáo.
Liên quan đến huy động vốn dựa trên tiền ảo.
Vẫn tiếp tục bị cấm trên Facebook. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh mình nhé